Sáng nay ngày 5 tháng 8 tại Hà Nội, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo xây dựng kế hoạch triển khai đề án khám chữa bệnh từ xa.
Đề án được xây dựng nhằm giúp tăng cường năng lực chuyên môn của các bệnh viện tuyến dưới.
Việc xây dựng đề án nhằm mục tiêu mọi người dân đều được quản lý, tư vấn, khám bệnh chữa bệnh, hỗ trợ chuyên môn của các bác sĩ từ tuyến xã đến tuyến trung ương.
Người dân được sử dụng dịch vụ y tế có chất lượng của tuyến trên ngay tại cơ sở y tế tuyến dưới.
Các cơ sở y tế được hỗ trợ chuyên môn thường kỳ và đột xuất từ các bệnh viện tuyến cuối dựa trên nền tảng công nghệ thông tin.
Góp phần giảm quá tải bệnh viện tuyến trên, nâng cao chất lượng, hiệu quả khám chữa bệnh và sự hài lòng của người dân, thúc đẩy chuyển đổi số ngành y tế.
Trong hoạt động phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua, Bộ Y tế đã áp dụng giải pháp công nghệ thông tin, triển khai hoạt động tư vấn điều trị từ xa, đem lại hiệu quả rõ rệt.
Hội thảo có sự tham dự của các vụ, cục, bệnh viện nhằm thảo luận, góp ý, kiến nghị để xây dựng kế hoạch triển khai đề án một cách có hiệu quả trong thời gian tới.